Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán đang tạo cơ hội cho các nhà đầu tư tham gia với các mã cổ phiếu tiềm năng.
Đáng chú ý, mỗi năm học mới, sách giáo khoa lại tăng cao.
Trong khi các phụ huynh khó từ chối yêu cầu mua sách từ nhà trường.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương, giá mặt bằng thịt lợn tại các chợ truyền thống và siêu thị đã giảm hơn trước.
Nhưng vẫn cần thêm thời gian để giá thịt lợn giảm tương ứng với giá lợn hơi.
Mặc dù giá lợn hơi được đánh giá giảm xuống mức thấp nhất trong 3 tháng qua.
Nhưng tại nhiều chợ dân sinh, giá thịt lợn vẫn duy trì ở mức cao.
Thịt lợn ba chỉ có giá từ 150 đến 170 đồng một kg.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, cần kiểm tra các khâu trung gian.
Và xây dựng cơ chế để công bố minh bạch các thông tin về thị trường thịt lợn.
Bộ Công Thương mới đây đã ký ban hành quyết định số 2093 QĐ-BCT.
Phê duyệt đề án thiết kế mô hình thị trường bán lẻ điện cạnh tranh Việt Nam.
Sớm đưa thị trường bán lẻ điện cạnh tranh vào thí điểm năm 2022.
Phấn đấu có thị trường hoàn chỉnh từ năm 2023.
Sau năm 2024, các khách hàng sẽ được lựa chọn mua điện từ đơn vị bán lẻ điện.
Lúc này, giá bán lẻ điện đã được cải cách theo hướng điều chỉnh phù hợp.
Phản ánh đúng và đầy đủ tất cả các chi phí đầu vào hợp lý, hợp lệ.
Không thực hiện bù chéo giữa các nhóm khách hàng.
Bộ Công Thương khẳng định từ năm 2024, giá điện sẽ có tăng có giảm do thị trường quyết định.
Mạch tăng 5 tuần liên tiếp của thị trường chứng khoán Việt Nam bị chặn lại.
Trong ngắn hạn, VN Index có thể sẽ tiếp tục đi ngang vùng 880 đến 900 điểm.
Nhưng tín hiệu dòng tiền đang cho thấy cơ hội ở nhóm cổ phiếu vốn hóa.
Vừa có kết quả kinh doanh 6 tháng khả quan.
Các nhịp điều chỉnh của thị trường được xem là cần.
Thiết, tạo ra mức giá hợp lý cho các nhóm cổ phiếu tiềm năng.
Nhóm cổ phiếu dầu khí giảm mạnh nhất với 3,5 giá trị vốn hóa.
Nhóm cổ phiếu trụ cột thị trường là ngân hàng giảm 2,3% giá trị vốn hóa.
Mã giảm mạnh là Vietcombank giảm 3,1.
Nhưng diễn biến của thị trường chứng khoán Việt Nam khá tương đồng với các thị trường trên thế giới.
Nắm bắt được nhu cầu của các khách hàng hạn chế tiếp xúc để phòng dịch bệnh.
Nhiều doanh nghiệp cửa hàng đã đẩy mạnh việc mua bán trực tuyến.
Tuy nhiên, có không ít khách hàng đã mua phải hàng kém chất lượng.
Và gặp phải những người giao hàng thiếu chuyên nghiệp.
Theo Bộ Công Thương, quy mô thương mại điện tử ở Việt Nam ước tính đạt mức 13 tỷ đô la năm 2020.
Nhưng phát triển kém bền vững.
Có 83% người tiêu dùng lo ngại sản phẩm kém chất lượng so với quảng cáo.
Tỷ lệ người mua hoàn trả sản phẩm đã đặt hàng trực tuyến còn cao.
Chiếm khoảng từ 30 đến 40.
Người bán cần thay đổi tư duy, xem trọng chất lượng và uy tín để kinh doanh trực tuyến phát triển.
Cổng công khai ngân sách nhà nước mới đây đã chính thức vận hành.
Được xây dựng với sự hỗ trợ của chính phủ Thụy Sĩ, Canada và Ngân hàng Thế giới.
Cung cấp thông tin về tài chính và ngân sách công ở các cấp trung ương và địa phương.
Đối với các bộ, cơ quan trung mương và địa phương.
Công khai ngân sách sẽ trở nên đơn giản và thuận tiện hơn.
Đối với doanh nghiệp và các tổ chức trong và ngoài nước.
Đây là kênh cung cấp dữ liệu các vấn đề liên quan đến tài chính.
Việc người dân tiếp cận thông tin dễ dàng hơn.
Sẽ góp phần cải thiện điểm số công khai minh bạch ngân sách quốc gia.
Công khai ngân sách của các bộ, cơ quan trung mương và ngân sách địa phương.
Thực hiện kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tại cuộc họp thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan.
Triển khai một số giải pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Nhằm hạn chế các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiểm.
Xử lý các vị trí điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Kiểm tra các đơn vị kinh doanh có phương tiện vi phạm.
Xử lý nghiêm chủ xe giao phương tiện cho lái xe không đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Và xử lý trách nhiệm của cơ quan cấp giấy phép kinh doanh vận tải nếu có sai phạm.
Theo Cục Quản lý giá, Bộ Tài chính, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chưa ban hành một bộ sách giáo khoa chuẩn.
Việc biên soạn, in ấn, phát hành và quyết định giá sách giáo khoa.
Thuộc về các nhà xuất bản có thể dẫn tới việc giá sách giáo khoa ở mức cao.
Trong khi đó, nhiều phụ huynh khó từ chối những yêu cầu mua sắm sách vở từ phía nhà trường.
Trên thị trường, sách giáo khoa lớp 1 theo chương trình mới tăng giá đến
Một bộ sách giáo khoa lớp 6 là 900 đồng một bộ, giá gốc là 179.800 đồng.
Sách tiếng Anh có giá bìa 115 đồng bốn cuốn nhưng đã bị cò thổi giá lên hơn 300 đồng.
Sách giáo khoa mới có mặt bằng giá cao hơn sách giáo khoa cũ khoảng hai lần.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến người dân.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính đề xuất nhà nước cần có giải pháp để điều tiết giá.
Bảo đảm công bằng giữa các nhà xuất bản.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.